Bà Nguyễn Thị Loan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Y Dược V Medimax.
Vừa bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản.
Xảy ra trên địa bàn huyện Đông Anh.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội cho biết.
Thiệt hại trong hoạt động bán đấu giá tài sản là hơn 200 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thị Loan bị cáo buộc có hành vi vi phạm sau khi thành lập ba doanh nghiệp.
Công ty cổ phần bất động sản Thanh Trì.
Công ty cổ phần đầu tư bất động sản Mỹ Đình.
Công ty cổ phần phát triển nhà ở Bắc Từ Liêm.
Đã chỉ đạo các thuộc cấp của mình tại các công ty trên.
Tham gia nộp hồ sơ đấu giá và thông đồng dìm giá.
Trong quá trình đấu giá dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Khu đất đấu giá phía đông nam thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Kết quả là công ty cổ phần phát triển nhà ở Bắc Từ Liêm.
Trúng đấu giá tại dự án trên.
Trong diễn biến liên quan, một số cá nhân làm việc.
Tại Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng Đông Anh.
Công ty cổ phần thẩm định giá và đầu tư Hà Nội.
Cũng bị cáo buộc có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Do có hành vi thông đồng hạ giá khởi điểm để đấu giá đất.
Tại dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu đất đấu giá phía Đông Nam.
Thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, Hà Nội. Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ.
Án hình sự, khởi tố bị can về các hành vi vi phạm các quy định về bán đấu giá tài sản.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn xảy ra tại huyện Đông Anh.
Theo điều tra, thiệt hại ban đầu được xác định khoảng 200 tỷ đồng.